Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra văn bản chỉ đạo.
Áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh, thành phố theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với 16 tỉnh thành phía Nam. Quyết định được đưa ra theo đề nghị của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trên cơ sở ý kiến thống nhất của Thường trực Chính phủ.
Theo đó, ngoài ba tỉnh thành đang áp dụng chỉ thị 16 là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Sáu tỉnh thành tiếp theo thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16 để chống dịch.
Gồm Cần Thơ, Bình Phước, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Bến Tre, Hậu Giang, An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang.
Thời gian thực hiện giãn cách xã hội là 14 ngày.
Thủ tướng lưu ý thời điểm bắt đầu áp dụng biện pháp giãn cách xã hội đối với các tỉnh thành bổ sung nêu trên.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định, nhưng không muộn hơn giờ ngày 19 tháng 7.
Với các tỉnh thành đang áp dụng biện pháp giãn cách trước ngày 17 tháng 7.
Căn cứ diễn biến dịch bệnh và kết quả chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền.
Xem xét trước khi quyết định tiếp tục giãn cách xã hội như trước đây.
Hoặc kéo dài thời gian cùng với các tỉnh mới được bổ sung.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, Thủ tướng Chính phủ đề nghị các địa phương.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm có hiệu quả chỉ thị 16, đồng thời lưu ý.
Kiên quyết không để chặt ngoài lỏng trong, xác định rõ đầu mối và trách nhiệm.
Của từng cơ quan, tổ chức cá nhân và từng cấp chính quyền, nhất là hệ thống chính trị cơ sở.
Bảo đảm an toàn, chỉ đạo tập trung thống nhất, khen thưởng kỷ luật kịp thời, nghiêm minh.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện nghiêm chỉ đạo của cấp trên.
Yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân.
Gia đình với gia đình, không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người theo quy định.
Quan tâm tốt đến công tác an sinh xã hội, nhất là đảm bảo cung ứng kịp thời đầy đủ.
Lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nhân dân, đặc biệt là đối với người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn, người mất công ăn việc làm do dịch bệnh.
Bảo đảm tốt nhất an ninh trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sản xuất, lưu thông hàng hóa an toàn.
Trong nội bộ tỉnh, thành phố với các địa phương khác, chỉ cho phép hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với các cơ sở đáp ứng yêu cầu quy định về phòng chống dịch, không để thừa thiếu hàng hóa, ách tắc giao thông.